Gian sống chung, Trang nhiều lần dùng tay chân hoặc nhiều loại dụng cụ, roi gây thương tích dã man cho nạn nhân. Riêng ngày 22 tháng 12, ngày cháu gái tử vong, trong khoảng thời gian dài từ 14 giờ đến 18 giờ, Trang đã dùng cây gỗ to dài cả mét, tác động mạnh rất nhiều lần vào nhiều chỗ vị trí trên người của nạn nhân.
Trang lấy chân tác động mạnh vào nhiều vùng nguy hiểm và nhạy cảm của con riêng người tình.
Trang còn dùng dây trói tay chân đến khi cháu gái bị kiệt sức nhưng vẫn bị bắt quỳ học, vừa quỳ học vừa uống nước.
Khi cháu gái đang quỳ, Trang dùng tay tác động mạnh vào vùng đầu cháu, khiến cho cháu gái bị kiệt sức như muốn đổ gục.
Chưa dừng lại, Trang tiếp tục bắt cháu gái ngồi vào ghế học.
Khi cháu gái đang ngồi ghế, Trang dùng chân tác động cho cháu gái té ngã và cháu tiếp tục gắng gượng ngồi lên ghế nhưng không còn chút sức lực để ngồi và khó thở.
Thấy vậy, Trang đỡ cháu gái ngồi lên chiếc giường trong nhà, nhưng cháu không còn sức.

Trang tiếp tục kéo cháu ngồi dậy thì miệng cháu trào ra nước, những chất màu trắng.
Sau đó cháu gái ngã xuống đất, ngất lịm đi.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, Trang gọi điện thoại cho Thái về nhà sơ cứu cùng bảo vệ trung cư đưa nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu.
Thế nhưng VA đã tử vong trước đó.
Đọc toàn bộ những diễn biến trước khi cháu tử vong.
Nhiều người không khỏi đau lòng và xót xa trước những đau đớn mà nạn nhân xấu số đã phải chịu đựng.
Bên cạnh đó, mọi người cũng bày tỏ sự phẫn nộ tột cùng trước hành vi mất nhân tính của dì ghẻ đội lốt quỷ dữ.
Chẳng ai có thể tưởng tượng được một người phụ nữ sinh năm 1995 lại nhẫn tâm xuống tay tàn độc với con chồng trong suốt 4 tiếng đồng hồ một cách man rợ đến như vậy.
Tài khoản JJ chia sẻ, đây không phải hành động của con người.
Tại sao một người cha ở cùng nhà với con mình lại không bảo vệ con?
Hành vi gây thương tích 4 giờ liên tục thì người lớn cũng không chịu đựng nổi, chứ đừng nói nạn nhân 18 tuổi.
Quặn thắt tim gan, trong những lúc khốn cùng nhất, cháu lại không thể kêu ai, ngay cả cha cũng không thể, chỉ có thể chịu đựng đau đớn đến lúc từ giã cõi đời.
Dù có tử hình cũng không đủ để đền tội.
Bên cạnh đó, chị TH, một phụ huynh có con bằng tuổi với VA, cũng bày tỏ bức xúc.
Càng đọc càng uất hận.
Bài báo nào viết về cháu mình đều không cầm được nước mắt.
Quá thương, cháu phải chịu đựng sự tàn độc dã man của người dì ghẻ độc ác.
Chẳng hiểu mẹ cháu sẽ suy sụp đến thế nào khi đọc thấy, chứng kiến cảnh con gái mình phải chịu nhiều đau đớn như thế.
Mong pháp luật trừng trị nghiêm minh người dì ghẻ mất nhân tính và người cha ác độc.
Khi bố mẹ bỏ nhau, người chịu nhiều tổn thương nhất là những đứa trẻ.
Vậy nên, khi không thể ở với nhau, đã không cho con cái đủ đầy tình thương.
Thì hãy bảo vệ chúng, đừng để dì ghẻ, cha dượng làm tổn thương con trẻ.
Xin các bố các mẹ nếu có đem lòng yêu thêm ai hay muốn đi bước nữa.
Hãy đừng chỉ nghĩ đến hạnh phúc của riêng mình, mà hãy lo nghĩ cho con mình trước tiên.
Đọc mà thấy rợn người, vượt xa mọi sự tưởng tượng.
May mà công an khôi phục được camera.
Các nhà tâm lý học tội phạm không biết sẽ lý giải như thế nào.
Chứ mình thấy nó mất hết sạch tính người rồi.
Dù có tử hình cũng không thể hết tội.
Tài khoản AL bày tỏ bức xúc sau hành vi dã man của người dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Không ít người cho rằng trong sự việc này, không chỉ người dì ghẻ.
Mà cả người cha cũng phải chịu trách nhiệm khi để con gái phải chịu đòn roi dã man.
Trong suốt thời gian dài mà không hề can thiệp mà còn đồng tình.
Cha ruột nạn nhân bị gây thương tích dẫn đến tử vong đã chủ động xóa chứng cứ tàn nhẫn.
Không khỏi xót xa khi được biết hình ảnh cuối cùng về Va.
Sau 4 giờ liên tiếp bị đối xử tàn độc, cháu không còn sức sống và đã nằm lả người trên giường.
Nguyễn Kim Trung Thái đã chủ động xóa dữ liệu camera truyền về điện thoại của mình.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã khôi phục toàn bộ chứng cứ tàn độc mà bị can Quỳnh Trang đã gây ra đối với cháu.
Tôi xem camera mà bật khóc và không dám tin những hình ảnh mình đang xem lại là sự thật, nguồn tin cho hay.
Phân tích hành vi tàn độc trên của Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Bà Nguyễn Thị Thu Thủy, nguyên Phó Chánh Tòa hình sự Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh bức xúc.
Cả đời tham gia xét xử các vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng, tôi chưa bao giờ chứng kiến một hành vi phải dùng từ man rợ.
mới diễn tả đúng bản chất của người phụ nữ này đối với nạn nhân 8 tuổi.
Hành vi của những kẻ thủ ác sẽ bị nghiêm trị thích đáng.
Sau khi nghe thông tin camera được phục hồi dữ liệu, bà Nguyễn Thị Thu Thủy đánh giá.
Công an quận Bình Thạnh, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Thạnh.
Công an Tp Hcm, Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm đã làm rất nhanh vụ việc để chứng cứ còn nguyên vẹn.
Một người lớn khỏe mạnh nhưng dùng cây gỗ là hung khí nguy hiểm để ra tay thì quá sức tàn nhẫn.
Hai người lớn khỏe mạnh, một người ra tay dồn dập, một người không can ngăn là cổ súy tinh thần cho hành vi này là quá sức tưởng tượng.
Vết thương chí mạng cho thấy Nguyễn Võ Quỳnh Trang đã cố ý gây đến hậu quả cuối cùng là tử vong xảy ra.
Bà Nguyễn Thị Thu Thủy nói.
Với những lập luận như trên, bà Nguyễn Thị Thu Thủy nhận định hành vi của Nguyễn Võ Quỳnh Trang đã cấu thành tội giết người.
Với tình tiết tăng nặng khi nạn nhân còn nhỏ tuổi và Nguyễn Kim Trung Thái là đồng phạm giúp sức cho hành vi phạm tội này.
Công an tp Hồ Chí Minh công bố 3 nguyên nhân khiến bé 8 tuổi bị gây thương tích đến tử vong.
Trước đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo thông tin chính thức về vụ nạn nhân Nguyễn Thái Va.
Tuổi, tử vong do bị dì ghẻ gây thương tích, xảy ra tại quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Buổi họp báo do Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, Phó Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vụ này sẽ được đưa ra xét xử làm án điểm để răn đe cho toàn xã hội.
Tại buổi họp báo, Thượng tá Nguyễn Tiến Đạt, đại diện cho Công an thành phố Hồ Chí Minh phát biểu.
Hiện nay, cơ quan điều tra cũng đang tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ vai trò của bị can Thái.
Trong vụ việc. Trước đó chúng tôi đã khởi tố bắt giam đối tượng Nguyễn Võ Quỳnh Trang về hành vi.
Hành hạ trẻ em và đến sáng nay đã bắt khẩn cấp ông Thái vì có vai trò giúp sức hành vi ngược đãi.
Hành hạ trẻ em. Nếu đủ yếu tố, đủ cơ sở thì chúng tôi sẽ thay đổi tội danh của hai đối tượng trên.
Tuy nhiên, vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra để đảm bảo xử lý đúng người đúng tội.
Công an tp Hồ Chí Minh cũng như công an quận Bình Thạnh sẽ cương quyết xử lý đối với hành vi của những đối tượng này.
Thượng tá Đạt cho biết.
Về nguyên nhân dẫn đến vụ việc, Thượng tá Đạt nói thêm.
Thứ nhất là do việc ly hôn giữa cha mẹ, VA được cha nuôi dưỡng và sống cùng người vợ chưa chính thức của cha mình.
Tiếp theo là sự thiếu quan tâm của ông bà, cha mẹ đối với VA.
Thứ ba, không có các mối quan hệ giao lưu ngoài cộng đồng, cụ thể là chung cư nơi nạn nhân sinh sống hầu như khép kín.
Ngoài ra, do tình hình dịch COVID-19 vừa qua khiến nhà cách ly nhà.
Nên thiếu sự quan tâm lẫn nhau.
Biện pháp sắp tới của công an trong thời gian tới về vấn đề này vẫn là tuyên truyền cho người dân cần quan tâm đến trẻ em.
Công an cũng sẽ phối hợp với hội phụ nữ để có biện pháp ngăn chặn những vụ việc tương tự.
Nói về vụ việc, Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, Phó Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh khẳng định.
Sự việc rất nghiêm trọng, gây bức xúc trong dư luận.
Sau khi nhận được thông tin, ban giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo công an quận vào cuộc điều tra.
Làm rõ và xác định hành vi của các đối tượng để đưa ra xét xử đúng người, đúng tội.
Thưa quý vị, nhiều người theo dõi diễn biến của vụ án từ đầu.
Dù không phải máu mủ của nạn nhân, nhưng cũng quặn thắt tim gan khi nghe những gì mà VA đã phải chịu đựng trước khi từ giã cuộc đời.
Nhân tình của bố đã đành.
Thực tế lại chính bố của VA là người đã đứng nhìn và tiếp tay cho người tình đối xử dã man với con gái như vậy.
Pháp luật sẽ xử lý đúng người đúng tội, nhưng nỗi đau mà nạn nhân đã phải chịu đựng sẽ không bao giờ có thể bù đắp được.
Những thông tin về vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.